Đoàn công tác số 7 do đồng chí Phan Văn Sáu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Thanh tra Chính phủ.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Kon Tum.
Để triển khai kế hoạch kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc khởi tố điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm tại tỉnh Kon Tum.
Đoàn công tác sẽ tập trung xem xét, kiểm tra các vụ việc đã được tỉnh Con Tum giải quyết.
Đã đúng và chính xác hay chưa, nhất là các vụ việc được dư luận quan tâm.
Các vụ việc có dấu hiệu oan sai, các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm tại địa phương, mục đích là để nắm được tình hình về vai trò lãnh đạo.
Của các cấp ủy Đảng và kết quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.
Góp phần nhận diện và xử lý các biểu hiện suy thoái tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Qua đó đánh giá rõ những hạn chế, khó khăn và nguyên nhân, xác định phương hướng nhiệm vụ.
Giải pháp nâng cao hiệu quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.
Theo báo cáo của tỉnh Con Tum, quán triệt thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng về tăng cường xây dựng Đảng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chỉ thị số 05 ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, tỉnh Kon Tum đã thực hiện 532 cuộc thanh tra.
Kết quả đã phát hiện sai phạm với số tiền 150 tỷ 570 triệu đồng.
Ha đất đã kiến nghị thu hồi nộp ngân sách nhà nước gần 28 tỷ đồng.
Kết quả phát hiện xử lý tham nhũng sai phạm, tội phạm kinh tế qua hoạt động xét xử.
Ngành tòa án đã thụ lý giải quyết 33 vụ.
Trên 72 bị cáo về tham nhũng kinh tế.
Theo kế hoạch, đoàn công tác làm việc tại Con Tum từ ngày 1 đến ngày 11 tháng 8.
Cùng với chương trình làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Đoàn công tác sẽ làm việc với 12 đơn vị khác trong tỉnh.